Trong phần tin quốc tế, Nga chuyển giao lô hệ thống phòng thủ tên lửa S-400 thứ hai cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Israel cắt giảm nhiên liệu cho dải Gaza.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 8 tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia đã khai mạc hội nghị lần thứ tư.
Về vai trò giám sát nghị viện của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội ba nước.
Trong việc xây dựng sự hợp tác và phát triển biên giới hòa bình hữu nghị.
Dưới sự chủ tọa của quyền Chủ tịch Quốc hội Campuchia, tiến sĩ Nguồn Nhìn.
Đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Võ Trọng Việt, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Quốc hội dẫn đầu tham dự hội nghị.
Trong diễn văn khai mạc, quyền Chủ tịch Quốc hội Campuchia Nguon Nhin đánh giá cao những thành tựu to lớn.
Của ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia trong thời gian qua trên các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Thương mại, đầu tư, du lịch và văn hóa.
Đặc biệt, ba nước luôn ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn trong khu vực và quốc tế.
Mức tăng trưởng kinh tế trong khu vực tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam là điểm nổi bật đáng ghi nhận.
Tin tưởng quy hoạch phát triển giai đoạn 2020-2030 sẽ tiếp tục tạo ra những cơ hội phát triển mới tốt đẹp cho nhân dân tại khu vực này.
Đối với các vấn đề mà ba nước đang phải đối phó, ông Nguyen Nhin kêu gọi các cơ quan lập pháp, hành pháp và chính quyền.
Tăng cường hợp tác phòng chống nạn buôn bán ma túy, buôn người, xuất nhập khẩu hàng hóa trái phép và nạn phá rừng.
Cùng nhau bảo vệ hòa bình, an ninh, ổn định để đem lại lợi ích cho người dân của cả ba nước nói chung và ở vùng tam giác phát triển nói riêng.
Sau phiên khai mạc, đại diện Ủy ban Quốc phòng An ninh Quốc hội và một số tỉnh thuộc Tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam.
Tiếp tục trình bày các tham luận về định hướng duy trì an ninh dọc biên giới chung, đánh giá các thách thức mới nổi và ký biên bản thỏa thuận hội nghị lần thứ tư.
Nhân kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga, Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam phối hợp với Tổ chức Phát triển BRICS của Nga tổ chức chương trình kết nối giao thương Việt Nga.
Chương trình có sự tham dự của đông đảo các doanh nghiệp đến từ Việt Nam và Liên bang Nga dưới sự hỗ trợ của cơ quan đại diện thương mại Nga tại Việt Nam và Trung tâm xuất khẩu Nga.
Đặc biệt đến với chương trình, các doanh nghiệp Nga đã mang đến các sản phẩm đặc trưng của đất nước.
Như thực phẩm nguội, trái cây sấy khô, cà phê, bánh kẹo, đồ uống, mỹ phẩm thiên nhiên.
Đây là cơ hội để doanh nghiệp hai nước Việt Nam Nga tăng cường trao đổi thông tin và kết nối thương mại.
Mang tới cơ hội để người tiêu dùng Việt Nam sử dụng các sản phẩm sạch và chất lượng của Nga.
Đồng thời xúc tiến đưa các sản phẩm có thế mạnh của Việt Nam như nông sản sang thị trường Nga.
Việt Nam, điểm đến cho đổi mới sáng tạo là chủ đề của sự kiện Hội nghị phát triển dịch vụ công nghệ thông tin Việt Nam năm 2000.
diễn ra từ ngày hai mươi ba đến ngày hai mươi năm tháng mười năm hai nghìn mười chín
Sự kiện này do Liên minh xuất khẩu Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam, Công viên phần mềm Quang Trung.
Và Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư ITPC đồng tổ chức.
Tại buổi họp báo ngày 27 tháng 8, ban tổ chức cho biết hội nghị sẽ giới thiệu những giải pháp về trí tuệ nhân tạo AI.
Chuỗi khối blockchain, dữ liệu lớn big data, IoT, chuyển đổi số và nhân lực công nghệ thông tin.
Sự kiện này cũng là nơi cung cấp những thông tin, số liệu và đánh giá về thị trường công nghệ thông tin Việt Nam.
Từ các tổ chức uy tín trên thế giới, đồng thời tạo ra nhiều cơ hội hợp tác thông qua các hoạt động kết nối.
Giữa các công ty công nghệ thông tin Việt Nam với khách hàng tiềm năng trong và ngoài nước.
Năm nay có 45 công ty với 60 gian hàng và 300 khách tham gia đăng ký, tham dự sự kiện.
trong đó có hơn một trăm linh khách quốc tế đến từ nhật bản hàn quốc hoa kỳ đức

năm nay có hơn một trăm linh khách quốc tế đến từ nhật bản hàn quốc hoa kỳ đức
Đoàn giám sát của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về phòng chống xâm hại trẻ em trên địa bàn thành phố.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, tính từ ngày 1 tháng 1 năm 2015 đến tháng 6 năm 2015.
Trên địa bàn thành phố có 322 trẻ em bị xâm hại, trong đó có 51 trẻ bị bạo lực, 29 trẻ bị xâm hại tình dục.
Có một số vụ việc nổi cộm gây bức xúc dư luận xã hội như vụ cháu bé sinh năm 2011.
Tại huyện Ba Vì bị hàng xóm xâm hại tình dục, vụ cháu bé 10 tuổi bị bố đẻ và mẹ kế bạo hành.
Tại quận Cầu Giấy. Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội cho rằng phòng ngừa sẽ là giải pháp.
Lâu dài trong công tác phòng chống xâm hại trẻ em, từ thực tế các vụ xâm hại trẻ em thời gian qua.
Phần lớn xuất phát từ những người thân, quen của trẻ em. Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đề nghị.
Các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội cần làm tốt hơn nữa công tác tuyên truyền, nâng cao vai trò.
Của cán bộ ngay từ cấp cơ sở, nắm chắc địa bàn để kịp thời phát hiện, ngăn chặn những hành vi xâm hại trẻ em.
Để phổ biến những điểm mới của Luật Quản lý thuế năm 2019, ngày 27 tháng 8, Tổng cục Thuế đã tổ chức.
Họp báo với nhiều nội dung quan trọng, nổi bật như mở rộng quyền của người nộp thuế, kéo dài thời hạn.
Nộp hồ sơ quyết toán thuế thu nhập cá nhân.
Luật quản lý thuế năm 2019 gồm 17 chương, 152 điều đã được Quốc hội khóa 14 thông qua và sẽ có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, luật bao quát hết tất cả những nội dung từ những vấn đề chung về quản lý thuế.
Đến quy định về trách nhiệm của những cơ quan tổ chức trong quản lý thuế.
Điểm mới về các biện pháp xử lý nợ đọng thuế là đã bổ sung quy định về khoanh tiền thuế nợ.
Quy định mới sẽ khắc phục được bất cập phát sinh nợ ảo khi nợ trên phạt chậm nộp cao dẫn đến nợ đọng lớn.
Không có khả năng thu hồi.
Đặc biệt, luật cũng bao quát việc quản lý về các vấn đề thương mại điện tử, giao dịch xuyên biên giới.
Trên nền tảng kỹ thuật số, quản lý giao dịch liên kết, chống chuyển giá.
Luật quản lý thuế năm 2019 có hiệu lực sẽ khắc phục hạn chế, bất cập hiện nay về quản lý thuế.
Và sẽ hướng tới thực hiện quản lý thuế hiện đại, minh bạch và chuyên nghiệp.
Gia tăng bệnh ung thư do các tác nhân từ.
tiếp theo chương trình
Trường.
Thưa quý vị, còn gần một tháng nữa mới đến ngày Tết Trung Thu.
Thế nhưng tại nhà tình thương Hương La thuộc xã Tân Lãng, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Chương trình Trung thu bên em đã mang Trung thu đến sớm với những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Cứ mỗi dịp đến rằm tháng 8 âm lịch hàng năm, người dân Việt Nam lại háo hức.
Chào đón Tết Trung thu, đặc biệt là các bạn nhỏ.
Với mong muốn mang đến cho các bạn nhỏ mồ côi, khuyết tật.
những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn một mùa trung thu ý nghĩa.
Chương trình Trung thu bên em đã được trường mầm non May Kindergarten.
Trường tiểu học May Academy và đoàn thanh niên khối không biên tập báo Nhân dân.
Cùng các đơn vị phối hợp tổ chức.
Tại chương trình, các bạn nhỏ của nhà tình thương Hương La Bắc Ninh.
Cùng các bạn học sinh mầm non và tiểu học đến từ Hà Nội.
Đã cùng nhau náo nức biểu diễn những tiết mục văn nghệ sôi động.
Và phá cỗ trăng rằm trong sự ấm áp và chan hòa yêu thương.
Nhiều phần quà thiết thực và ý nghĩa như bút, vở, quần áo, khăn mặt, gạo, mì tôm.
đã được trao tới tận tay nhà tình thương Hương La.
Nhằm giúp các em nhỏ kém may mắn vượt qua được những khó khăn trong cuộc sống thường ngày.
Để đánh thức trong cộng đồng những lợi ích giá trị của việc đọc sách.
Cần bắt đầu từ nhà trường và chính các em học sinh.
Đây là nhận định của các chuyên gia về giáo dục đưa ra tại buổi tọa đàm.
Thói quen đọc sách góp phần hình thành nhân cách cho học sinh như thế nào?
Vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng theo các chuyên gia nghiên cứu về giáo dục, lợi ích của việc đọc sách.
Sẽ góp phần tác động tích cực đến sự hình thành và phát triển nhân cách của học sinh.
Với năm phẩm chất chủ yếu: yêu nước, nhân ái, chăm chỉ, trung thực, trách nhiệm.
10 năng lực cốt lõi như năng lực giao tiếp, sáng tạo, tự chủ, tự học.
Tại tọa đàm có hơn 20 tham luận được các thầy cô giáo, phụ huynh, các nhà nghiên cứu.
Học sinh các cấp tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông trình bày.
Thông qua những câu chuyện thực tế cho thấy sách có tác động tích cực.
Đến việc hình thành tri thức và nhân cách của học sinh.
Hầu hết các ý kiến tham luận của các nhà nghiên cứu về giáo dục đều cho thấy.
Sự cần thiết phải xây dựng tiết đọc sách trong khung giờ chính thức của nhà trường.
Để hình thành và duy trì thói quen đọc sách, góp phần phát triển văn hóa đọc.
Trong gia đình, nhà trường và cộng đồng.
Với tinh thần lá lành đùm lá rách, hơn 3 năm qua, các doanh nghiệp nhà.
Tâm phối hợp với Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình đã tổ chức.
Nhiều bữa ăn miễn phí phục vụ cho người bệnh nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Người già neo đơn không nơi nương tựa khi đến điều trị tại bệnh viện.
Những bữa ăn miễn phí đã giúp họ vượt qua khó khăn, có thêm nghị lực.
Để vượt qua bệnh tật. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đều đặn mỗi ngày, ông Phạm Tiến Hào quê ở xã Quảng Trường, huyện Quảng Trạch.
Cùng nhiều bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình.
Đều được nhân viên y tế của bệnh viện cấp phiếu ăn miễn phí.
Đây là những suất cơm miễn phí của chương trình Bữa ăn vì người bệnh nghèo.
Do bệnh viện và một số doanh nghiệp, nhà hảo tâm trên địa bàn thực hiện từ nhiều năm nay. Ông là có chế độ bảo hiểm tàn tật thì ông.
Được 10 ngày thì nhờ bệnh viện cho các nhà hảo tâm cho cơm ăn 3 bữa, sáng có cháo từ thiện, ngày hai bữa là cơm ăn thì cũng hết sức là cảm ơn. Đồng cảm với những khó khăn của người bệnh, năm 2016, Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình.
Đã thành lập quỹ bữa ăn vì người bệnh nghèo để phục vụ bữa ăn miễn phí hàng ngày cho người bệnh nghèo.
và những người bệnh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Hiện nay bệnh viện đã hỗ trợ 2 suất ăn một ngày với mỗi suất 20.000 đồng.
Bữa cơm tuy dân dã nhưng đầy đủ chất dinh dưỡng, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm và mang hơi ấm tình người.
Trong quá trình vừa qua thì chồng tôi là bị suy thận, nằm ở tại bệnh viện cũng dài ngày.
Các chương trình có hỗ trợ về các cái bệnh là bữa ăn miễn phí cho bệnh nhân thì tôi cũng được hỗ trợ cho gia đình để đỡ một phần nào đó.
Tôi cảm thấy là cái chương trình này đề ra là rất có ý nghĩa.
Quỹ này thì cũng ra đời là được 3 năm.
Với số tiền huy động được là gần 1 tỷ đồng và đã hỗ trợ trên 45.000 suất ăn miễn phí.
Có một số cái hỗ trợ khác cho những người bệnh nghèo, người bệnh là có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Với người bệnh, một bữa ăn miễn phí ấm tình sẻ chia, thương yêu như là một thang thuốc quý, giúp họ có thêm nghị lực để vượt qua bệnh tật.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, các tổ chức nhà hảo tâm tiếp tục mở rộng vòng.
Tay nhân ái đóng góp cho quỹ bữa ăn vì người bệnh nghèo của Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình.
Qua đó giúp đỡ những bệnh nhân nghèo có thêm niềm tin vào cuộc sống.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tổng công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn đã tăng thêm nhiều chuyến tàu để phục vụ hành khách đi tàu.
Từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9, công ty còn tổ chức chạy thêm 37 chuyến tàu từ Sài Gòn đi Phan Thiết.
Nha Trang, Quy Nhơn, Quảng Ngãi, Đà Nẵng và ngược lại với 17 chỗ, nâng tổng số chỗ lên 50 chỗ.
Đồng thời có nhiều chính sách miễn giảm cho hành khách mua vé tập thể, mua vé khứ hồi, mua vé trước 30 ngày.
Và học sinh, sinh viên, người già, phụ nữ mang thai, giảm từ 10% đến 30% so với giá vé.
Ubnd tp Đà Nẵng vừa phê duyệt chủ trương đầu tư các dự án mương thoát nước chống ngập trên địa bàn quận Liên Chiểu.
Với tổng kinh phí trên 12,5 tỷ đồng, thực hiện trong thời gian từ năm 2019 đến năm 2020.
Ba công trình được đầu tư gồm mương thoát nước tại các hẻm trên địa bàn quận Liên Chiểu, gồm phường Hòa Khánh Nam, Hòa Hiệp Bắc, Hòa Minh, Hòa Khánh Bắc.
Nhằm giải quyết tình trạng ngập úng, ô nhiễm môi trường và an toàn giao thông tại khu vực này.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Ủy ban nhân dân quận Liên Chiểu và các đơn vị liên quan có trách nhiệm quản lý, triển khai thực hiện.
Đồng thời lấy ý kiến thống nhất của Sở Xây dựng về quy hoạch khớp nối đồng bộ hệ thống thoát nước.
Thực hiện các kiến nghị của Sở Kế hoạch và Đầu tư theo quy định.
Tình trạng ô nhiễm môi trường những năm qua được đánh giá là có diễn biến phức tạp, theo chiều hướng xấu, khó kiểm soát.
Đây cũng là nguyên nhân chính khiến số lượng bệnh nhân mắc các bệnh ung thư gia tăng nhanh.
Từ thời điểm đầu năm 2018 cho đến hết 6 tháng đầu năm 2019, Bệnh viện Ung bướu Hà Nội đã tiếp nhận 17.929 ca bệnh nhập viện.
Trong đó gần 90% nguyên nhân khởi phát bệnh được xác định đến từ các lý do môi trường.
Như không khí, nguồn nước bị ô nhiễm.
Nhiều bệnh nhân tới khám và điều trị tại Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội có tình trạng chung là sống tại các khu vực phát triển.
Có các công trình xây dựng, khu vực khai thác, khu công nghiệp lớn trong thời gian dài.
Đến khi thấy có dấu hiệu sức khỏe bị ảnh hưởng thì mới đi khám.
Chuẩn đoán là bác là u phổi và đã điều trị ở đây được gần 2 năm rồi. Nguyên nhân thì bệnh của các bác thì cũng là nếu mà theo khoa học thì nó về môi trường, tất cả các cái độc hại nó phát sinh ra các cái xí.

Hiện tại bây giờ là cũng ô nhiễm môi trường.
Tin từ Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội, những năm gần đây, số ca chẩn đoán mắc và thực hiện điều trị các bệnh phổ biến như ung thư phổi, ung thư da có chiều hướng ngày càng gia tăng.
Người ta liên quan đến cái vấn đề người ta đo cái độ hạt độ về cái hạt bụi kích thước dưới 10 micromet.
Đó là nguy hiểm lên đến nhiều bệnh, đặc biệt là bệnh về phổi.
Có thể gây bệnh COPD, gây bệnh xơ phổi và có liên quan đến bệnh ung thư. Ngoài ra cái chất.
Những chất liên quan đến kim loại nặng, ví dụ như là chì, thủy ngân, arsen.
Những chất mà liên quan đến quá trình xả thải trong công nghiệp nó có thể ảnh hưởng trực tiếp.
Gây ung thư da, ung thư tuyến giáp.
Theo lời khuyên từ chuyên gia, với tình trạng môi trường ngày càng diễn biến phức tạp.
Theo chiều hướng xấu, khó kiểm soát, người dân nên chủ động bảo vệ sức khỏe.
Tránh các khu vực khói bụi cao, hạn chế di chuyển vào thời điểm môi trường.
Có mức độ cảnh báo độc hại, đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Đặc biệt, người dân nên hình thành thói quen thực hiện tầm soát ung thư chuyên khoa sâu.
Coi đây là hoạt động khám bệnh thường kỳ để phát hiện sớm bệnh, nâng cao hiệu quả chữa trị.
Ngày 21 tháng 8, Văn phòng Chính phủ đã họp với các bộ ngành về tiến độ cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Thủ tục kiểm tra chuyển ngành theo tinh thần của nghị quyết số 02.
Thủ tướng đã yêu cầu các bộ ngành phải nghiêm túc rà soát và báo cáo lên Văn phòng Chính phủ ngay trong tháng 7.
Mặc dù người đứng đầu chính phủ đã đôn đốc các đơn vị nhưng hiệu quả vẫn chưa được như mong đợi.
Tính đến nay, vẫn còn 21 văn bản nợ đọng, trong đó có 6 văn bản nợ đọng quá lâu.
Có văn bản quá hạn từ 1 đến 4 tháng.
Cá biệt có văn bản quá hạn đến 8 tháng.
Mặc dù có nỗ lực, nhưng các bộ ngành mới cắt giảm được 3.451 trên 6.191 điều kiện kinh doanh.
Trên 9.926 thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ cho biết vẫn còn sự nhập nhằng chồng chéo giữa các bộ.
Chúng ta vẫn còn cái chuyện là một mặt hàng, một sản phẩm vẫn bị chịu tác động kiểm tra của nhiều đơn vị trong một bộ.
Rồi một mặt hàng là chịu tác động kiểm tra của hai bộ, rồi ba bộ.
Theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới, Việt Nam đã cắt giảm hàng nghìn điều kiện kinh doanh, thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Năm 2017 đã tiết kiệm được 4.000 tỷ đồng, năm 2018 tiết kiệm 6.300 tỷ đồng.
8 trên 16 bộ đã đánh giá tác động kinh tế nhờ giả soát và cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Theo đó, việc này tiết kiệm khoảng 5,84 triệu.
Ngày công, tương đương 872 tỷ đồng mỗi năm.
Hiệu quả lợi ích kinh tế cho đất nước, hiệu quả cho người dân và doanh nghiệp rõ ràng như thế.
Nhưng tại sao việc cắt giảm điều kiện kinh doanh của các bộ ngành vẫn dai dẳng?
Bởi vì có lợi ích nhóm ở trong đấy.
Để nó dẫn đến những cái tình trạng là môi trường kinh doanh của chúng ta bị giảm sút.
Và phát sinh ra những cái việc mà Thủ tướng Chính phủ phải trực tiếp xử lý.
Chính phủ yêu cầu phải cắt giảm tối thiểu 50% thủ tục hành chính, đơn giản hóa 61% điều kiện kinh doanh.
Và 60% thủ tục kiểm tra chuyên ngành xuất nhập khẩu, thời hạn là trước tháng 6 năm 2020.
Nếu nhìn vào con số đã cắt giảm thì các bộ ngành rất dễ đạt được thành tích trong báo cáo.
Nhưng thực tế trong 7 tháng đầu năm, có tới 23.100 doanh nghiệp phải tạm ngừng kinh doanh, tăng 15,6% so với cùng kỳ năm trước.
Một trong những nguyên nhân quan trọng là thủ tục pháp lý chưa tạo thuận lợi.
Cho thấy đằng sau con số cắt giảm thủ tục vừa được công bố là hành trình thực sự vất vả của doanh nghiệp. Khó khăn là vì sao? Khó khăn vì chính cái thể chế. Hiện nay là cái cơ chế chính sách cho doanh nghiệp công nghệ nó rất nhiều cái bất cập. Ví dụ như là cái đăng ký các cái sở hữu trí tuệ rất là mất thời gian và nó theo một cái cơ chế là từ ngày xưa, tức là nó chưa có cái sự cải thiện đáng kể.
Đã có nhiều cuộc họp của chính phủ được triển khai, đôn đốc các bộ ngành.
Cắt giảm thực chất vẫn là cụm từ được nhắc đi nhắc lại nhiều lần trong mỗi cuộc họp.
Vậy sẽ cần bao nhiêu cuộc họp nữa mới nhìn thấu bản chất câu chuyện này?
Mới đây, tại phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã ví tham nhũng vặt như tổ mối phá hoại con đê to.
Nếu ban hành các quy định chung chung hoặc không sửa đổi các điều kiện kinh doanh khó thực hiện.
Thì đó là mảnh đất phát sinh tình trạng vòi vĩnh, tham nhũng vặt. Vậy đâu là giải pháp cho vấn đề này?
Theo tinh thần của Nghị quyết 02, mục tiêu đến hết năm 2019 có khoảng 30% dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Nghĩa là người dân và doanh nghiệp sẽ thực hiện giao dịch hành chính và thanh toán các loại phí bằng hình thức chuyển khoản, không dùng tiền mặt.
Đây là giải pháp hạn chế tối đa giao tiếp trực tiếp giữa người dân và cán bộ nhà nước, giải quyết tình trạng tham nhũng vặt hiện nay.

Bộ Ngoại giao Bolivia cho biết đã liên lạc với chính phủ các nước Peru, Chile, Argentina, Pháp, Đức, Tây Ban Nha, Nga và Mỹ, cũng như nhiều tổ chức quốc tế để thông báo tình hình, đồng thời đề nghị hỗ trợ các phương tiện kỹ thuật, con người và vật chất để có thể ngăn chặn và sớm dập tắt được các đám cháy.
Trong số các nước nhận được đề nghị, chính phủ Peru cam kết sẽ cử hai máy bay trực thăng tham gia chữa cháy ở vùng Chiquitania. Argentina sẽ cử khoảng 40 chuyên gia cứu hỏa tới các điểm nóng cháy rừng ở bang Santa Cruz.
Trong khi chương trình phát triển của Liên Hợp Quốc sẽ hỗ trợ kế hoạch khôi phục hệ sinh thái rừng sau khi dập tắt được các đám cháy.
Cơ quan hàng không vũ trụ Nga Roscosmos thông báo tàu vũ trụ mang theo robot Fedo đã ghép nối thành công với trạm vũ trụ quốc tế ISS. Đây là lần thứ hai tàu ghép nối với ISS sau nỗ lực đầu tiên thất bại hôm 24 tháng 8 do sự cố liên quan tới hệ thống tự động kết nối của tàu.
Tàu liên hợp MS-14 được ghép nối với mô đun ngôi sao của ISS theo chế độ tự động.
Tiếp đó, robot tự hành có tên gọi là Fedor sẽ tham gia hỗ trợ các phi hành gia cũng như học cách thực hiện một số động tác cử động cơ bản trong môi trường không trọng lực.
Fedor nặng 160 kg, có hình dạng và kích cỡ gần giống con người. Theo kế hoạch, Fedor sẽ ở trên ISS trong 10 ngày, cùng các nhà du hành vũ trụ Nga, Mỹ và châu Âu tiến hành một loạt thí nghiệm.
Đây là bước đầu tiên nhằm giúp Fedor có thể thực hiện những nhiệm vụ quan trọng và nguy hiểm đối với các phi hành gia như sửa chữa bên ngoài không gian trong tương lai.
đây là bước đầu tiên nhằm giúp fedor có thể thực hiện những nhiệm vụ quan trọng và nguy hiểm đối với các phi hành gia như sửa chữa bên ngoài không gian trong tương lai